Tại thành phố Melbourne của Úc đã diễn ra Ngày Thanh long Việt Nam. Sự kiện do Thương vụ Việt Nam phối hợp với Đại sứ quán Việt Nam, Hội Doanh nhân Việt Nam tại Úc tổ chức nhằm chào đón và quảng bá trái thanh long của Việt Nam đã vào được thị trường nước này.
Sự kiện được tổ chức sau hơn một tuần kể từ khi những lô hàng thanh long tươi đầu tiên được nhập khẩu vào Australia.
Hưởng ứng Ngày Thanh long Việt Nam, rất đông bà con Việt kiều, du học sinh cũng như người Australia và du khách quốc tế ở Melbourne đã đến thưởng thức mua thanh long Việt Nam.
Dù giá thanh long trái mùa ở Australia hiện lên tới 30 đô la Úc, tương đương 540.000 đồng một kg, song thanh long của Việt Nam với chất lượng bảo đảm, mẫu mã đẹp, màu sắc tươi bắt mắt nên rất được khách hàng ưa chuộng.
Khi chúng ta đã nhập được thanh long vào thị trường Úc thì có nghĩa là chúng ta đã có một cái chứng chỉ để sau này.
Có thể xuất khẩu được sang những cái thị trường khác khó tính hơn hoặc là khó tính.
Ngang bằng với thị trường Úc. Cho nên chúng tôi đánh giá là cái việc mà thanh long vào thị trường Úc ấy, nó như là một cái tấm bằng để chúng ta có thể xuất khẩu sang được các cái nước khác.
Australia là một thị trường triển vọng đối với trái cây Việt Nam, đặc biệt là mùa thu hoạch các loại trái cây giữa Việt Nam và Australia thường lệch nhau.
Nên không vấp phải sự cạnh tranh từ trái cây của nước sở tại.
Thậm chí giá bán còn cao hơn so với trái cây chính vụ.
Với việc mở ra một thị trường mới là Australia, trái thanh long của Việt Nam được kỳ vọng là một trong nhóm các trái cây xuất khẩu đạt 1 tỷ usd.